Trước các diễn biến phức tạp mới của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có công điện gửi các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và các đơn vị thuộc bộ về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh này.
Đáng chú ý trong công điện, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị dừng tổ chức các hoạt động, sự kiện tập trung đông người liên quan tới lĩnh vực quản lý nhà nước của ngành, không tổ chức các hội nghị, hội thảo, phiên giao dịch việc làm.
Trường hợp cần thiết báo cáo Bộ trưởng xem xét quyết định, yêu cầu các đơn vị doanh nghiệp tổ chức sử dụng lao động là người nước ngoài tại các địa phương tạm dừng tiếp nhận lao động từ Trung Quốc về quê ăn Tết quay trở lại Việt Nam làm việc và lao động là người nước ngoài di chuyển qua các vùng dịch trong thời gian công bố dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Cục Việc làm chủ trì phối hợp với các địa phương rà soát, thống kê, cập nhật hàng ngày các số liệu, thông tin y tế liên quan tới lao động nước ngoài đến từ các vùng có dịch, nhất là lao động đến từ Trung Quốc.